Tối qua 17 tháng 4 tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức lễ tổng kết và trao giải Hội thi sáng tạo kỹ thuật toàn quốc lần thứ 14.
Theo ban tổ chức, hội thi năm nay nhận được 536 giải pháp gửi tham dự cuộc thi ở 6 lĩnh vực.
Công nghệ thông tin, điện tử, viễn thông, cơ khí tự động hóa, xây dựng, giao thông vận tải.
Vật liệu, hóa chất, năng lượng, nông lâm ngư nghiệp, tài nguyên môi trường, y dược, giáo dục đào tạo và các lĩnh vực khác.
Ban tổ chức đã trao giải thưởng cho 90 giải pháp gồm 6 giải nhất, 12 giải nhì, 28 giải ba, 48 giải khuyến khích.
Khen thưởng 16 đơn vị và 10 cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc tuyên truyền, phổ biến và tổ chức cuộc thi.
Thủ tướng Chính phủ cũng quyết định tặng bằng khen cho 6 cá nhân là chủ nhiệm của các giải pháp đoạt giải nhất.
Cũng tại buổi lễ, Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới đã trao tặng giải WIPO cho hai giải pháp xuất sắc nhất.